Nhằm giải quyết những vướng mắc, kiến nghị của nhân dân trong thực hiện các ưu đãi đối với người có công với cách mạng.
Mới đây, tại huyện Sơn Tịnh, một trong những địa phương có tỷ lệ người có công nhiều nhất tỉnh Quảng Ngãi.
Các ngành chức năng tỉnh đã tổ chức đối thoại với nhân dân để trả lời và đưa ra các hướng giải quyết cho bà con.
Tại buổi đối thoại, người có công cách mạng, người thân gia đình đã có nhiều ý kiến đóng góp trong thực hiện chế độ.
Chính sách tại cơ sở, đồng thời đề nghị làm rõ, giải quyết những vướng mắc về chế độ liệt sĩ.
Nhà ở cho gia đình liệt sĩ, người có công với cách mạng qua các thời kỳ, trợ cấp theo quyết định 290 của Thủ tướng Chính phủ.
Chính sách bảo hiểm y tế, giải quyết chế độ chất độc hóa học còn tồn đọng.
Hầu hết các ý kiến đều đề cập đến vấn đề giải quyết chế độ chính sách cũng như những bất cập hồ sơ thời gian kéo dài.
Công tác giám định để giải quyết chế độ chất độc hóa học.
Những kiến nghị yêu cầu của người có công đã được đại diện lãnh đạo địa phương và ngành chức năng trả lời cụ thể.
Và đưa ra các hướng giải quyết cho bà con.
Tỉnh Quảng Ngãi cũng đã ghi nhận và xác minh, giải quyết lại các trường hợp cụ thể.